Tổng thống Ukraine đã một lần nữa hối thúc tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO áp đặt vùng cấm bay tại Ukraine.
Cảnh báo nguy cơ các nước thành viên liên minh quân sự này có thể bị ảnh hưởng trong chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga.
Trước đó, Kiev đã nhiều lần kêu gọi NATO thiết lập vùng cấm bay trên lãnh thổ Ukraine, nhưng tổ chức này đã từ chối.
Về vấn đề này, Ngoại trưởng Italia cho biết là NATO sẽ không thiết lập vùng cấm bay trên lãnh thổ Ukraine.
Vì điều này sẽ gây ra những tác động nghiêm trọng.
Trong khi đó, Nga tuyên bố sẽ coi bất kỳ nỗ lực nào của các nước khác nhằm thiết lập vùng cấm bay trên lãnh thổ Ukraine là sự tham gia vào các hành động quân sự.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo các hành động này sẽ gây ra những hậu quả thảm khốc không chỉ cho.